Thưa quý vị, sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Đỗ Anh Dũng.
Chủ tịch công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
gọi tắt là Tập đoàn Tân Hoàng Minh và con trai là Đỗ Hoàng Việt cùng 13 đồng phạm.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng 7 giờ 15 phút, bị cáo Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Tân Hoàng Minh được dẫn giải đến phiên xét xử.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 20 ngày với hơn 20 luật sư tham gia bảo chữa.
Bảo vệ quyền và lợi ích cho các bị cáo bị hại.
Đặc biệt, hơn 6.660 nhà đầu tư được xác định là người bị hại cũng được triệu tập đến tòa.
Trước khi diễn ra phiên tòa, hơn 1.400 người có đơn xin giảm nhẹ hình phạt.
Cho cha con ông Đỗ Anh Dũng cùng một số bị cáo khác.
Theo cáo buộc, vào tháng 1 năm 2022, tập đoàn này tăng dư nợ lên gần 20.000 tỷ đồng.
Chưa kể các khoản nợ đến từ 8 gói trái phiếu đã phát hành vào năm hai nghìn mười.
Trước nhu cầu thanh toán nhiều khoản nợ và có tiền chi tiêu.
Đỗ Anh Dũng đã chỉ đạo cấp dưới tại Tân Hoàng Minh triển khai phát hành các gói trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ.
Nhằm huy động vốn. Các công ty con thuộc tập đoàn này sau đó đã mở 9 đợt chào bán trái phiếu riêng lẻ.
Tổng giá trị hơn 10 tỷ đồng.
Qua đây, Đỗ Anh Dũng và đồng phạm huy động được 14 tỷ đồng.
Số tiền huy động được, Chủ tịch Tân Hoàng Minh và đồng phạm đã chi tiêu vào nhiều việc khác nhau.
Và không vào mục đích phát hành trái phiếu.
Cơ quan tố tụng đã cáo buộc 15 bị cáo trong vụ án này chiếm đoạt hơn 8.600 tỷ đồng.
Và hiện số tiền này đã được giao nộp để hoàn trả cho các bị hại.